Nhân dịp kỷ niệm 75 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tổng thống Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Donald Trump đã gửi điện mừng tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Ngoại trưởng Mike Pompeo gửi thông điệp chúc mừng nhân dân Việt Nam.
Trong điện mừng và thông điệp, các lãnh đạo Hoa Kỳ chúc mừng Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Và nhân dân Việt Nam về những thành tiệu đã đạt được thời gian gần đây.
Đặc biệt là những thành công và đóng góp của Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN.
Bày tỏ vui mừng trước những tiến triển trong quan hệ song phương Hoa Kỳ Việt Nam.
Trong bối cảnh hai nước Hoa Kỳ và Việt Nam đang cùng nhau kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Các lãnh đạo Hoa Kỳ bày tỏ tin tưởng rằng quan hệ đối tác toàn diện giữa Hoa Kỳ và Việt Nam.
Sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ, góp phần thúc đẩy hòa bình và thịnh vượng tại khu vực.
Nhân dịp kỷ niệm Quốc khánh nước ta, Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Nhà vua Nhật Bản Naruhito, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in, Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên.
Chủ tịch Ủy ban Quốc vụ Triều Tiên Kim Jong-un, Tổng thống Cộng hòa Pháp Emmanuel Macron.
Và các nước bạn bè trên thế giới đã gửi điện mừng đến các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước ta.